Thưa quý vị, trước tính chất phức tạp của tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Nam.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Tập trung lực lượng làm rõ phương thức cất giấu vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Và qua trinh sát cho thấy cầm đầu một đường dây là đối tượng Oanh Hà, là chị gái ruột của Dung Hà.
Bà trùm giang hồ đất cảng một thời.
Và xác định đây là tổ chức tội phạm ma túy đặc biệt lớn xuyên quốc gia.
Ngày 5 tháng 9 năm 2022, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác lập chuyên án số 822T.
Để tập trung lực lượng tổ chức đấu tranh triệt phá, quán triệt phương châm bắt toàn bộ đường dây, không bỏ lọt tội phạm.
Vũ Hoàng Oanh hay còn gọi là Oanh Hà, 65 tuổi, quê ở Hải Phòng, chị gái của Dung Hà.
Trùm giang hồ đất cảng trong vụ án Năm Cam. Bà Trùm.
Có lý lịch phạm tội thuộc diện bất hảo với 7 tiền án tiền sự.
Tháng 5 năm 2018, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an phá chuyên án 128Y do Vũ Hoàng Oanh cầm đầu.
Thu giữ 74 kg ma túy, bắt 8 đối tượng trong đường dây.
Tuy nhiên, Vũ Hoàng Oanh bỏ trốn sang nước ngoài.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy ra quyết định truy nã đặc biệt Vũ Hoàng Oanh về tội.
Mua bán trái phép chất ma túy và có lệnh truy nã quốc tế của Interpol.
Sau khi sang nước ngoài, Vũ Hoàng Oanh thu nạp nhiều đàn em bị truy nã, đối tượng cộng cán.
Hình thành đường dây mua bán ma túy từ khu vực Tam Giác Vàng về thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng tiêu thụ.
Đoạn giấu vào những cái lốc máy, thế rồi cái ben dầu, thế và đây là những cái động cơ cũ của các cái ô tô tải.
Và đặc biệt trong năm 2021, chúng tôi khám phá ra một cái chuyên án là các đối tượng.
Giấu vào motor điện, mỗi một cái motor khoảng 1 tấn. Thế và rút cái lõi ra thì chuyển vào đó là 30 cân.
Và từ đây thì sâu chuỗi lại tất cả các vụ án, các đặc điểm về vật chứng cũng như cái thủ đoạn đối tượng.
Thì chúng tôi đã hình dung ra một cái đường dây rất lớn và do các cái đối tượng người Việt mà trong đó là có Vũ Hồng Oanh.
Khi mà chúng tôi dựng lên thì cái nhóm cái đối tượng này chủ yếu là quê Hải Phòng.
Và rất nhiều đối tượng hiện nay đang sống ở thành phố Hồ Chí Minh, rất nhiều đối tượng truy nã đang trốn ở nước ngoài.
Sau khi vận chuyển từ nước ngoài về và tập kết tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các đối tượng tháo các lốc máy, lấy ma túy rồi giao cho các khách mua sỉ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và vận chuyển ra Hải Phòng tiêu thụ.
Trinh sát xác định ngày 13 tháng 9, các đối tượng sẽ chuyển 4 lốc máy về kho của Nguyễn Anh Bảo Quốc.
Nhận định thời cơ phá án đã đến, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ chia làm nhiều tổ công tác phá án.
Ngày 13 tháng 9, đối tượng Nguyễn Thành Thắng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 20 kg ma túy tổng hợp.
Thắng khai đi giao ma túy theo sự chỉ đạo của Quốc, nơi nhận sẽ được Thắng thông báo trước.
Ám tín hiệu để giao ma túy là tờ tiền chụp ảnh vào điện thoại di động.
Thuê Phạm Thế Anh vận chuyển về Hà Nội rồi đưa đi Hải Phòng tiêu thụ.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ xác định, sau khi các mắt xích trong đường dây bị bắt giữ, Nam và Thủy bỏ trốn vào phía Nam.
Sau đó xuất cảnh qua đường tiểu ngạch sang nước ngoài trốn.
Dưới sự chỉ đạo của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ xác minh lần theo dấu vết bỏ trốn của đối tượng. Đúng là sức ép rồi. Hai đứa thì trắng, đu lên hai đứa rồi nè.
Sau một thời gian dài trinh sát, ngày 23 tháng 9, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp cùng cơ quan đại diện Bộ Công an tại nước ngoài và các lực lượng chức năng của nước bạn bắt giữ Nguyễn Văn Nam, Nguyễn Thị Thanh Thủy là hai đối tượng trong chuyên án.
Nguyễn Ngọc Sơn là đối tượng truy nã đặc biệt về ma túy của công an tỉnh Quảng Ninh và Vũ Hoàng Oanh, đối tượng truy nã quốc tế về ma túy.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt nhiều đối tượng trong đường dây tại Hải Phòng và thành phố Hồ Chí Minh.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố, bắt giữ 29 đối tượng, thu giữ 131 kg ma túy các loại. Bước đầu làm rõ các đối tượng mua bán, tiêu thụ trái phép trên 1,6 tấn ma túy.
Có thể nói, đây là chiến công xuất sắc thể hiện sự mưu trí, dũng cảm, nhạy bén và sáng.
Tạo trong sử dụng các biện pháp trong đấu tranh bóc gỡ đường dây tội phạm nguy hiểm xuyên quốc gia.
Kết quả này cũng phản ánh công tác đối ngoại hiệu quả của lực lượng công an trong phòng chống tội phạm, tạo thế trận vững chắc, đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến biên giới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Huỳnh Phúc Hậu.
Trú tại tp hcm để điều tra về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng liên quan đến vụ việc Hậu và Trần Huy Nam.
Trú tại tỉnh Đồng Nai, bị khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tăng Hậu đang tàng trữ một gói ma túy đá có trọng lượng gần 400 gram.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hậu, lực lượng công an thu giữ thêm một khẩu súng, ba viên đạn và hơn 30 gram ma túy.
Mở rộng điều tra, công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Trần Huy Nam tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Thu giữ một gói ma túy đá và 18 viên thuốc lắc.
Khoảng giờ 20 phút ngày hôm nay, lực lượng phối hợp với gần 100 cán bộ chiến sĩ do tiến hành kiểm tra hành chính.
Cơ sở kinh doanh 7 Bar Station tại đường Phạm Văn Đồng, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới.
Đã phát hiện có 25 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Thời điểm kiểm tra, quán bar trên đang mở nhạc cực mạnh và có khoảng 100 nam nữ đang nghe nhạc sử dụng rượu bia.
Khi phát hiện thấy sự có mặt của lực lượng công an kiểm tra thì có nhiều đối tượng đã bỏ chạy ra ngoài nhưng đều bị chặn lại.
Qua test nhanh đối với số nam nữ có mặt tại quán bar này, lực lượng công an đã phát hiện 25 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, lực lượng công an tp Đồng Hới đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với cơ sở về các hành vi như.
Kinh doanh hàng hóa rượu bia thuốc dùng để hút xì xa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt phá đường dây tàng trữ, vận chuyển và sử dụng mua bán trái phép vật liệu nổ quy mô lớn.
Do đối tượng Ninh Văn Hoạt là nhân viên công ty Thành Tâm tại huyện Nam Trà My cầm đầu.
Bảy đối tượng trong đường dây gồm Ninh Văn Hoạt, Hồ Văn Trà, Lê Tiến Dũng, Nguyễn Xuân Lý và vợ là Ngô Thị Phượng, Đặng Sĩ Kiều và Vũ Xuân Thành.
Tất cả các đối tượng trên đều trú trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Số tăng vật thu giữ trong vụ việc là gần 1 tấn thuốc nổ, gần 7.800 kíp điện, 431 viên đạn và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Công an Quảng Nam đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng, đồng thời tổ chức truy tìm Nguyễn Xuân Lý đang bỏ trốn.
Còn tại Quảng Trị, hai đối tượng mua bán tàng trữ vận chuyển trái phép 42 kg thuốc nổ cũng vừa bị công an huyện Gio Linh phát hiện và thu giữ.
Hai đối tượng là.
Nguyễn Thanh Phương và Nguyễn Thanh Bình cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Được biết Phương là đối tượng từng có một tiền án về hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Trước khi bị bắt, Nguyễn Thanh Phương đã cùng một số đối tượng khác trực tiếp tháo gỡ, thu gom, khai thác vật liệu nổ ở địa bàn huyện Hướng Hóa.
Sau đó vận chuyển đi tiêu thụ tại các tỉnh Quảng Bình, Thừa Thiên Huế và Quảng Nam.
Đang có hành vi bán một bằng tốt nghiệp trung học phổ thông nghi là giả và hai bản sao cho một nam thanh niên.
Lý Văn Xuân, chú tại tỉnh Tuyên Quang đã bị lực lượng công an Hưng Yên bắt quả tang.
Tại cơ quan điều tra, Xuân khai nhận các tài liệu trên đều là giả.
Tiến hành khám xét chỗ ở của Xuân tại thôn Yên Phổ, xã Nghĩa Hiệp, huyện Yên Mỹ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đã thu giữ 23 tài liệu nghi là giả các loại văn bằng, bằng điểm.
Qua đầu tranh mở rộng, cơ quan công an xác định số giấy tờ trên là Xuân đặt mua của Vũ Mạnh Tuấn chú tại tỉnh Yên Bái.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuấn tại hai điểm, lực lượng công an đã thu giữ hàng trăm phôi văn bản, chứng chỉ giả.
Hàng chục con dấu giả cùng nhiều máy móc và các vật chứng có liên quan.
Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh vừa triệt xóa tụ điểm đá gà ăn tiền tại khu vực thuộc ấp Cầu, xã Tân Phong.
Bắt giữ 15 đối tượng, thu giữ trên 58 triệu đồng, 11 điện thoại di động, 5 con gà cùng nhiều đồ vật liên quan khác.
Tụ điểm đá gà này do đối tượng Trần Văn Nhiều trú tại xã Tân Phong, huyện Tân Biên đứng ra tổ chức.
Hàng ngày, nhiều chọn địa điểm tổ chức đá gà là những vườn cao su trên địa bàn xã Tân Phong.
Rồi sau đó liên hệ những người tham gia đá gà ở các huyện lân cận để cáp kèo bắt cặp gà.
Và số tiền cược để thu tiền trọng tài và tiền sân.
Được biết trung bình mỗi cặp gà đá nhiều đã thu 5% tiền bên thắng cược.
Sau hơn 4 tháng điều tra bổ sung, Tòa án Nhân dân tp Hcm dự kiến ngày mai 25 tháng 11.
Sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử công khai đối với Nguyễn Kim Trung Thái, 37 tuổi.
Và Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, trong vụ bạo hành khiến bé gái 8 tuổi tử vong.
Trong vụ án này, Trang bị truy tố về các tội giết người, hành hạ người khác.
Theo điều 123 và 140 Bộ luật hình sự, khung hình phạt tổng cộng cao nhất là tử hình.
Thái bị cáo buộc tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm theo điều 380.
Tổng hợp khung hình phạt cao nhất là 8 năm tù.
Để phục vụ việc xét xử, tòa triệu tập hai giám định viên thuộc phòng kỹ thuật hình sự.
Công an tp hcm và năm nhân chứng.
Vào ngày 21 tháng 7, Tòa gia đình và người chưa thành niên Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Xử sơ thẩm tuyên trả hồ sơ, yêu cầu điều tra bổ sung.
Theo hội đồng xét xử, căn cứ Bộ luật tố tụng hình sự, việc xác định thương tích tính chất.
Mức độ tổn hại sức khỏe là trường hợp bắt buộc phải trưng cầu giám định.
Trong vụ án, thủ tục giám định chưa được thực hiện.
Hội đồng xét xử thấy cần hoãn phiên tòa, trả hồ sơ cho viện kiểm sát điều tra.
Bổ sung kiến nghị của người bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của bị hại.
Trong việc giám định tỷ lệ thương tích của bị hại khi bị bạo hành.
Trong ngày 7, ngày 10, ngày 11 và ngày 12 tháng 12 năm 2021 là có cơ sở để chấp nhận.
Về nội dung, luật sư kiến nghị thay đổi tội danh đối với bị cáo Thái sang tội giết người.
Hội đồng xét xử cho rằng sau khi có kết quả điều tra bổ sung.
Hội đồng xét xử sẽ xét xử theo tội danh mà Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm truy tố.
Đến ngày 8 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã hoàn tất cáo trạng bổ sung.
Và giữ nguyên quan điểm truy tố bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái.
Sau nửa tháng bỏ trốn khỏi nơi giam giữ vào ngày 24 tháng 11, phạm nhân Đinh Viết Dũng.
Sinh năm 1965, quê Lâm Đồng, tạm trú huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, đã bị lực lượng.
Của trại giam Thủ Đức đóng tại huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận bắt nóng.
Khi đối tượng đang có mặt tại địa bàn quận Tân Phú, tp Hcm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng của trại giam Thủ Đức đã nắm bắt được phạm nhân Đinh Viết Dũng.
Đang có mặt tại địa bàn quận Tân Phú, tp hcm nên đã tổ chức bắt giữ vào sáng cùng ngày 24 tháng 11.
Hiện lực lượng của trại giam Thủ Đức đang làm các thủ tục để dẫn giải phạm nhân này về trại giam.
Để điều tra hành vi trốn khỏi nơi giam giữ.
Vào ngày 10 tháng 11, khi đang thụ án tại trại giam Thủ Đức, phạm nhân Đinh Viết Dũng.
Đã bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Cụ thể, phạm nhân đã lợi dụng lúc được đi vệ sinh khi lao động để trốn vào rừng.
Cùng ngày, trại giam Thủ Đức đã phát lệnh truy nã phạm nhân này.
Theo cán bộ trại giam Thủ Đức, Đinh Viết Dũng là phạm nhân hiện đang chấp hành án 15 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại phân trại số 3 trại giam Thủ Đức.
Còn công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Hoàng Vĩnh An, 30 tuổi.
Ngụ xã Sông Thao, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Theo đó, vào trưa ngày 24 tháng 11, qua công tác nghiệp vụ, lực lượng phối hợp công an huyện Trảng Bom.
Hạt kiểm lâm liên huyện Trảng Bom Thống Nhất và công an xã Sông Thao đã bắt quả tang Hoàng Vĩnh An.
Đang nuôi nhốt trái phép nhiều loại cá thể có đặc điểm giống các loài động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Gồm 3 cá thể mèo rừng, 2 cá thể khỉ đuôi dài, một cá thể trăn đất, 6 cá thể cu ly nhỏ.
Một cá thể kỳ đà vân. Hiện toàn bộ các cá thể động vật trên vẫn đang còn sống.
Làm việc với công an, Vĩnh An khai nhận từ tháng 7 năm 2022 đến nay, thông qua mạng xã hội Facebook.
Đã mua các loại cá thể động vật rừng trên từ 270.000 đến 1,4 triệu đồng một con.
Rồi nuôi nhốt bán lại kiếm lời và khai thêm đã mua và bán cho khách hàng hai cá thể động vật rừng.
Là khỉ đuôi dài từ 600.000 đến 1,3 triệu đồng một cá thể, thu lời 600.000 đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Bình Thuận cho biết vừa triệt phá một vụ đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Xảy ra tại địa bàn xã Hàm Minh, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận, bắt giữ 37 đối tượng.
Vào lúc 0 giờ ngày 24 tháng 11, lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Bất ngờ đột kích vào nhà của một người dân thuộc địa bàn thôn Minh Thành, xã Hàm Minh, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Bắt quả tang một nhóm do đối tượng Đoàn Việt Anh, sinh năm 1990, thường trú tại thôn Phú Sung, huyện Hàm Thuận Nam.
Đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tang vật thu giữ trên chiếu bạc gần 170 triệu đồng tiền mặt.
Tiền ngoài chiếu bạc là 5 triệu 600 ngàn đồng, tiền thu sâu trên 4 triệu đồng.
Ngoài ra qua kiểm tra thu giữ trên người các đối tượng có số tiền hơn 200 triệu đồng.
Ba xe ô tô, ba xe máy và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua điều tra bước đầu xác định, nhóm đối tượng này ngoài tập trung tổ chức đánh bạc trên địa bàn huyện Hàm Thuận Nam.
Còn tổ chức tại địa bàn thị xã La Ghi.
Nhằm tránh bị cơ quan chức năng phát hiện, các đối tượng thường xuyên thay đổi địa bàn.
Ban ngày thì khu vực chòi rẫy, còn ban đêm chọn nhà của các hộ dân để lập sới bạc.
Có phân công người đưa đón con bạc và cắt cử người cảnh giới tại các ngã đường đi vào sòng bạc.
Quá trình đánh bạc, bọn chúng thu tiền sâu của các con bạc thắng cược.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng củng cố tài liệu hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trong ngày 24 tháng 11, Tổ công tác đặc biệt tỉnh Kiên Giang cho biết vừa phối hợp cùng với hạt kiểm lâm của vườn quốc gia Phú Quốc.
Đã bắt quả tang 8 đối tượng chặt phá cây rừng tự nhiên tại tiểu khu 61, phân khu phục hồi sinh thái của rừng đặc dụng ấp Gành Dầu, xã Gành Dầu, thành phố Phú Quốc.
Theo đó, trong quá trình tuần tra quản lý địa bàn thuộc vườn quốc gia Phú Quốc, lực lượng kiểm lâm đã phát hiện các đối tượng đang có hành vi chặt phá cây rừng.
Ngay lập tức đã tiến hành bắt quả tang nhóm 8 đối tượng gồm.
Phù Quang Đông sinh năm 1976, Bùi Quang Trung sinh năm 1987, Trần Quốc Đạt sinh năm 1992, Đoàn Toàn Em sinh năm 1997, Nguyễn Thanh Long sinh năm 1981.
Quỳnh Văn Hiệp sinh năm 1967, Thị Văn Thảo sinh năm 1998, Bùi Xuân Thủy sinh năm.
1989, tất cả đều thường trú tại xã Cửa Cạn, thành phố Phú Quốc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện cây rừng trên diện tích hơn 2.000 m hai bị đốn hạ, thu giữ một máy cưa, ba máy cắt cỏ, ba rựa sắt.
Và các vật dụng khác phục vụ cho hành vi hủy hoại rừng của nhóm đối tượng.
Hạt Kiểm lâm Vườn Quốc gia Phú Quốc đã lập biên bản thu giữ tang vật và tạm giữ 8 đối tượng trên để tiếp tục điều tra giám định loại cây bị chặt phá, củng cố hồ sơ xử lý theo đúng pháp luật.
Thưa quý vị, sau 4 ngày xét xử vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 8 bị cáo trong phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ thiếu trách nhiệm.
Gây thất thoát hơn 3,8 triệu đô la Mỹ mua nguyên liệu thuốc để phòng chống dịch cúm A H5N1 xảy ra tại Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long.
Cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang bị tòa tuyên phạt 30 tháng tù treo.
Nhóm 4 bị cáo còn là nguyên cán bộ.
Lãnh đạo Bộ Y tế bị tòa tuyên phạt các mức án gồm Dương Huy Liệu từ 24 tháng tù treo, Nguyễn Nam Liên 24 tháng tù, Phạm Thị Minh Nga 15 tháng tù treo và Nguyễn Việt Hùng 30 tháng tù về cùng tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị cáo còn lại đều nguyên là lãnh đạo công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long, gồm Lương Văn Hóa bị phạt 9 năm tù, Nguyễn Văn Thanh Hải 6 năm tù và Ngô Hữu Hiếu Nghĩa 5 năm tù về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử buộc công ty dược phẩm Cửu Long phải bồi thường cho Bộ Y tế số tiền hơn 58 tỷ đồng. Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới.
Và các đơn vị nghiệp vụ vừa đấu tranh thành công giai đoạn 2 chuyên án ma túy, bắt hai đối tượng, thu giữ khoảng 9,5 kg ma túy tổng hợp.
Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đấu tranh thành công giai đoạn 1 chuyên án 119A.
Bắt ba đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ khoảng 13 kg ma túy tổng hợp dạng ketamin.
Hơn 182 triệu đồng, 13.750.000 kíp Lào.
Qua đấu tranh mở rộng, chiều qua tại số nhà 311 đường Trần Hưng Đạo, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng chuyên án đã bắt quả tang Phạm Thị Quỳnh Trang đang tàng trữ ma túy, thu giữ 8 kg ma túy tổng hợp loại ketamin.
Một viên ma túy tổng hợp khoảng 1,5 kg.
Và mở rộng, ban chuyên án đã bắt giữ thêm đối tượng Phạm Văn Duẩn là bố ruột của đối tượng Trang.
Cũng liên quan đến ma túy, ngay sau khi phát hiện một đường dây có dấu hiệu mua bán vận chuyển ma túy thẩm lậu.
Từ nước ngoài vào tiêu thụ tại một số địa bàn của tỉnh Lào Cai.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chia thành nhiều mũi áp sát vây bắt thành công đối tượng Liều Thị Mỉ.
Chú tại xã Xín Tráng, huyện Simacai về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khi Mỹ đang điều khiển xe mô tô di chuyển trên địa bàn thôn Chu Liền Trải, xã Quan Hồ Thần.
Simacai thì bị tổ công tác bắt giữ, thu 4 kg ma túy đá được hút chân không và ngụy trang trong túi trà có in chữ nước ngoài.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lưu Thị Mỹ khai nhận mua số ma túy đá trên của một người Lào qua mạng xã hội với giá 380 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng, Mỹ cất giấu số ma túy trên và đi tìm khách mua, dự định sẽ bán với giá 400 triệu đồng để kiếm lời.
Trước đó trong vòng 3 ngày từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 11 năm 2022, Công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai cũng đã liên tiếp bắt giữ thành công.
Hai vụ ma túy, bắt giữ hai đối tượng về hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hai bánh heroin.
Hiện lực lượng công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.